Sáng ngày 28 tháng 6, Bộ Y tế phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai và Ủy ban Nhân dân huyện Bắc Hà tổ chức lễ bàn giao bác sĩ trẻ tình nguyện về công tác tại vùng khó khăn.
Bảy bác sĩ trẻ đầu tiên thuộc dự án sẽ về công tác trong vòng 3 năm đối với nam và 2 năm đối với nữ tại các huyện nghèo của các tỉnh như Mường Khương, Bắc Hà tỉnh Lào Cai, huyện Sốp Cộp tỉnh Sơn La, huyện Ba Bể, Bắc Nẵm của tỉnh Bắc Kạn, huyện Mường Nhé tỉnh Điện Biên.
Họ là những bác sĩ vừa tốt nghiệp khóa đào tạo bác sĩ chuyên khoa cấp 1 đầu tiên trong số 78 bác sĩ đang được đào tạo.
Theo dự án thí điểm đưa bác sĩ trẻ tình nguyện về công tác tại miền núi, vùng sâu vùng xa, biên giới hải đảo, vùng có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn, ưu tiên 62 huyện nghèo.
Dự án là bước đột phá quan trọng hướng tới mục tiêu bảo đảm tính bền vững cho nguồn lực y tế chất lượng cao ở các địa phương trong thời gian tới.
Dự kiến theo lộ trình tới năm 2020 sẽ đưa khoảng từ 300 đến 500 bác sĩ trẻ về công tác tại các vùng khó khăn.

Vùng sâu vùng xa, biên giới hải đảo, vùng đặc biệt khó khăn vẫn còn rất nhiều vất vả trong việc tiếp cận các dịch vụ chăm sóc sức khỏe do hệ thống y tế còn một số bất cập, nhất là thiếu nguồn lực y tế, đội ngũ bác sĩ có trình độ chuyên môn chuyên sâu.
Triển khai tốt, dự án này còn tạo điều kiện để các thầy thuốc trẻ có cơ hội cống hiến sức lực và trí tuệ, phát huy tính xung kích, nhiệt tình, năng động và thực hiện nghĩa vụ của thế hệ bác sĩ trẻ, góp phần vào sự nghiệp chăm sóc, bảo vệ và nâng cao sức khỏe nhân dân ngay tại tuyến y tế cơ sở.
Dự án bác sĩ trẻ tình nguyện là một cái dự án có ý nghĩa nhân văn lớn và cũng là một cơ hội cho chúng em có được công việc sau khi tốt nghiệp và được đào tạo theo hình thức như một bác sĩ nội trú.
Sau khi tốt nghiệp. Và cũng là cơ hội để mình được đóng góp một phần cái công sức nhỏ bé của mình vào việc chăm sóc sức khỏe cho đồng bào, nhất là đồng bào ở vùng sâu vùng xa.
Dự án đã khẳng định được sự quyết tâm của ngành y tế, sự đồng thuận của các bộ ngành liên quan và trách nhiệm của cấp ủy Đảng, chính quyền các cấp địa phương trong việc thực hiện chủ trương của Đảng và Nhà nước đối với việc tăng cường chất lượng y tế cơ sở, bảo đảm công bằng trong chăm sóc, bảo vệ và nâng cao sức khỏe nhân dân ở mọi vùng miền trên cả nước.